Chăn nuôi trên nương rẫy không có gì xa lạ với tập quán sản xuất của đồng bào các dân tộc vùng cao Nghệ An.
Tuy nhiên, trước đây hình thức sản xuất này chỉ mang tính tự cung, tự cấp là chính.
Trước sự thay đổi của đời sống, hiện nay đồng bào các dân tộc vùng cao đã biết đầu tư con giống.
Mở rộng hình thức chăn nuôi để trở thành hàng hóa, phát triển kinh tế, giảm nghèo và vươn lên làm giàu.
Phóng sự được thực hiện tại huyện miền núi Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Gia đình anh Viên Văn Viện chăn nuôi gia súc gia cầm trong nương rẫy.
Bằng hình thức này, mỗi năm gia đình anh thu nhập từ 50 triệu đồng trở lên từ bán gà và từ hộ nghèo trong bản.
Nay gia đình anh Viện đã trở thành hộ khá của bản Xốp Nậm, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương.
Cũng xuất phát từ dãy nương của đời trước để lại.
Anh Kha Văn Thanh bản Lũng đã tận dụng khu đất này để đầu tư chăn nuôi lợn đen, lợn rừng lai.
Lợn được nuôi theo hình thức này rất được thị trường trong và ngoài huyện ưa chuộng.
Nên mỗi năm anh Thanh thu nhập được trên 100 triệu đồng. Chăn nuôi trong nương rẫy thì nói chung thì hắn cũng không đòi hỏi kỹ thuật cao lắm, vì dịch bệnh hắn cũng ít xảy ra. Còn thức ăn chủ yếu hắn cũng sử dụng thức ăn có sẵn trong.
Thứ. Trên địa bàn xã thì từ khoảng 70 đến 80 hộ là về kết hợp về chăn nuôi trên tại nương rẫy. Hàng năm là đưa lại thu nhập cho bình quân như vậy là một mô hình như vậy là tầm 30 đến 50 triệu đồng. Theo thống kê chưa đầy đủ, riêng tại huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Có gần 1.000 mô hình chăn nuôi này và mang lại hiệu quả cao cho bà con. Thức ăn là đảm bảo sạch 100%, không sử dụng, không cho ăn các loại thức ăn công nghiệp rồi là các loại phế phẩm khác nó không đảm bảo, cho nên là cái chất lượng là thịt của các loài như là gà rồi là lợn là nó đảm bảo hơn, được thị trường ưa chuộng hơn. Đây là cái hướng mà huyện đang tập trung chỉ đạo bà con là sản xuất.
Với chi phí đầu tư không lớn, nguyên vật liệu làm chuồng trại được tận dụng từ tre nứa.
Nguồn thức ăn sẵn có lại phù hợp với tập quán sản xuất của bà con.
Hình thức chăn nuôi nương rẫy đang là hướng đi mới có hiệu quả cho đồng bào vùng cao phía Tây của tỉnh Nghệ An.